Trong bối cảnh cuộc chiến thương mại Mỹ Trung vẫn đang diễn ra chưa có hồi kết.
Khiến nhiều doanh nghiệp băn khoăn về những hoạt động của cuộc chiến này.
Diễn đàn Kinh tế Hành 2019 tiến vào kỷ nguyên số được khai mạc vào chiều ngày 15 tháng 8 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã phần nào giải đáp những thắc mắc của doanh nghiệp.
Cũng như tìm ra hướng đi mới cho cộng đồng doanh nghiệp trong thời đại số.
Đây là năm thứ 6 diễn đàn được Forbes Việt Nam tổ chức.
Nội dung của diễn đàn năm nay xoay quanh giải đáp cho doanh nghiệp về cuộc chiến thương mại Mỹ Trung.
Những tác động đến hoạt động sản xuất, thương mại, đầu tư mà các doanh nghiệp có thể gặp phải.
Cũng như phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao thích ứng với sự thay đổi của công nghệ.
Xây dựng chiến lược nâng cao năng lực cạnh tranh thời đại số.
Điều này cũng đặt ra cho các doanh nghiệp thách thức khi chuyển đổi trong phương thức quản trị như.
Phát triển và duy trì nguồn nhân lực trong bối cảnh hội nhập.
Cũng như bối cảnh công nghệ mới thay thế một phần lao động truyền thống.
Tổ chức sự kiện này, các bên liên quan kỳ vọng sẽ giúp gợi mở về tiềm năng cạnh tranh.
Cho các doanh nghiệp trong thời gian tới.